Tại thị trấn Phong Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đã xuất hiện ổ dịch bệnh lở mồm long móng trên đàn lợn.
Các cơ quan chuyên môn xác định virus gây bệnh thuộc tuyếp O, tuyếp có mức độ lây lan nhanh và nguy hiểm.
Đến thời điểm này, công tác phòng chống dịch đang được nỗ lực triển khai.
Nguyên nhân ban đầu xảy ra dịch lở mồm long móng trên đàn lợn được xác định là do việc vận chuyển mua bán động vật.
Từ các địa phương khác về làm phát sinh lây lan dịch bệnh.
Cùng với đó, đàn lợn giống nhập về chưa được tiêm phòng đầy đủ vaccine theo quy định.
Khi đàn lợn có biểu hiện của bệnh, người dân đã tự mua thuốc về chữa nên nguy cơ lây lan tăng cao.

Để dịch bệnh không lây lan.
Hiện đang là thời điểm nông dân tái đàn mạnh sau gần 2 năm xuống giá rất thấp.
Dịch lở mồm long móng phát sinh đã khiến tổn thất rất nhiều với các hộ chăn nuôi. Đối với huyện Bảo Thắng thì phải thực hiện ngay các cái công tác như thống kê đàn gia súc cũng như là bố trí lực lượng để tăng cường công tác phun tiêu trùng khử độc tại ổ dịch cũng như là tiêm phòng ngay vào ổ dịch, và chúng tôi dự liệu trong vòng 2 đến 3 ngày tới sẽ thực hiện xong tất cả.
Khu vực ổ dịch nằm ngay trên quốc lộ 70, lưu lượng giao thông lớn khiến nguy cơ lây lan dịch bệnh rất cao.
Virus lở mồm long móng tuyếp ô có khả năng lây lan giữa trâu bò, ngựa, dê, lợn.
Vì vậy các địa phương trong vùng cần chủ động phun hóa chất khử trùng, tiêm phòng triệt để để nhằm hạn chế đến mức thấp nhất dịch bệnh có thể lây lan.